Dịch bệnh COVID-19, công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực tiếp tục được Đảng, Nhà nước tập trung chỉ đạo, triển khai thực hiện một cách nghiêm túc, quyết liệt, bài bản.
Những tín hiệu phục hồi tích cực của nền kinh tế cũng như những kết quả trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo cử tri và nhân dân cả nước.
Thế nhưng đi ngược lại với kỳ vọng và nguyện vọng của nhân dân, một số trang tin nước ngoài đã đưa ra nhận định phiến diện và sai lệch và cho rằng công cuộc đấu tranh này ảnh hưởng xấu đến sự phát triển kinh tế.
Và để hiểu thêm về vấn đề này, mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi qua phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Kính chào quý vị khán giả, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh phòng chống tham nhũng là chống giặc nội xâm, tức là chống những thói hư tật xấu, nhất là sự suy thoái về phẩm chất đạo đức, tệ ăn bớt, ăn cắp, ăn chặn của công dưới nhiều hình thức.
Tuy nhiên, khi chúng ta thực hiện hiệu quả công tác đấu tranh này, các thế lực thù địch phản.
Động lại đưa ra những luận điệu xuyên tạc, bóp méo bản chất sự việc.
Nếu như trước đây chúng cho rằng chống tham nhũng là đấu đá quyền lực, tranh giành lợi ích, thì giờ đây chúng lại đưa ra một luận điệu khác, đó là chống tham nhũng làm ảnh hưởng xấu đến nền kinh tế.
Đây là một bài viết trên trang web của RFA, Đài Á Châu Tự Do, với luận điệu trích dẫn từ một bài viết của Reuters cho rằng.
Cuộc chiến chống tham nhũng rộng khắp của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đang khiến cho nhiều giao dịch kinh tế bị tê liệt, có thể ảnh hưởng xấu đến đầu tư trực tiếp nước ngoài, giảm xuất khẩu.
Cùng với đó là các dẫn chứng về những biến động của thị trường chứng khoán và giảm điểm của chỉ số VN Index.
Ngay lập tức, bài viết này đã được nhiều cơ quan truyền thông chống đảng, chống nhà nước ta đăng tải trích dẫn.
Nếu nói phòng chống tham nhũng làm ảnh hưởng đến phát triển, ảnh hưởng đến kinh tế, rồi cái chuyện.
Chúng ta có cái vấn đề trong thị trường chứng khoán giảm điểm một cách gọi là không phanh trong một thời gian vừa qua.
Liên quan đến thị trường trái phiếu, thị trường tài chính, xử lý các doanh nghiệp.
Và nói đây là cái câu chuyện ảnh hưởng hậu quả của phòng chống tham nhũng.
Thì đây là cái việc hết sức là ngụy tạo và có biểu hiện đánh đồng trong cái việc là bôi nhọ nói xấu.
Những nhà khoa học, đặc biệt là những người mà người ta có kiến thức.
Hoặc là người ta có cái sự nhìn nhận khách quan.
Thì thông thường người ta sẽ có nhận định và đánh giá được cái dã tâm của các thế lực đó.
Bởi vì nếu mà đánh đồng cái công tác phòng chống tham nhũng với những cái biểu hiện, những cái điều hành kinh tế xã hội.
Rồi đến những cái việc nó gọi là những sự việc hết sức thuần túy về thị trường thôi.
Thì tôi cho rằng là hoàn toàn là sai lầm.
Không chỉ có thế, các bài viết này cũng đưa ra những thông tin về tình hình thiếu thuốc.
Tại các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh và trích dẫn một cảnh báo cho rằng.
Tình hình sẽ còn trở nên tồi tệ hơn nữa khi hàng nghìn giấy phép nhập khẩu dược phẩm hết hạn vào cuối năm.
Nếu các giới chức chính phủ không nhanh chóng gia hạn.
Đồng thời, hướng lái và đánh đồng vấn đề khi đề cập trong bài viết cho rằng.
Tình trạng thiếu thuốc bắt nguồn từ công cuộc chống tham nhũng của Việt Nam.
Tuy nhiên trong thực tế, nguyên nhân của tình trạng này là do bối cảnh dịch bệnh.
Và xuất phát từ một số bất cập trong chính sách. Trước cái luật dược 2016 là đăng ký lại, nhưng mà từ luật dược 2016 thì chúng ta là gia hạn. Gia hạn hiện nay.
Cái thủ tục gia hạn của theo cái luật dược quy định thì cũng rất là chặt chẽ. Về cơ bản nó cũng giống như là các cái thủ tục cấp mới.
tuy nhiên trong thực tế nguyên nhân của tình trạng này là do bối cảnh dịch bệnh
Cho cái việc mà đảm bảo cung ứng thuốc và nguyên liệu làm thuốc trên thị trường.
Và đặc biệt là đến năm 2020 21 thì khi mà dịch Covid-19 xảy ra.
Thì cái vấn đề thuốc này nó càng trở lên trầm trọng, thiếu càng trở lên trầm trọng hơn.
Và mới đây, tại kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa.
15, Quốc hội đã chính thức cho phép gia hạn giấy đăng ký lưu hành thuốc.
Nguyên liệu làm thuốc hết thời hạn, hiệu lực, đảm bảo nguồn cung ứng thuốc cho thị trường.
Có thể thấy, những vấn đề của nền kinh tế đều xuất phát từ các nguyên nhân khách quan.
Và đều không hề có liên quan tới nguyên nhân mà các trang thông tin nước ngoài nhận định.
Thực tế cho thấy quyết tâm và công tác phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước ta.
Có rất nhiều ý nghĩa và tầm quan trọng đối với nền kinh tế đất nước.
Có thể khẳng định, Việt Nam đã thực hiện công cuộc phòng chống tham nhũng.
Một cách quyết liệt, nghiêm túc, khách quan và minh bạch.
Những kết quả đó đã góp phần làm lành mạnh nền kinh tế.
Củng cố niềm tin vững chắc của nhân dân.
Một cái quan điểm mà trong công tác phòng chống tham nhũng của Đảng ta đó.
Tôi thấy là cái tư tưởng mà xuyên suốt mà Đảng ta làm quyết liệt là bởi vì sao?
Bởi vì Đảng ta trung thành với chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mác Lênin trong cái tập toàn tập ở cái tập 3 đã chỉ rõ.
Chúng ta do dự, thương tiếc những kẻ tham nhũng.
Thì đó là một tội ác tày trời, nghĩa là đối với chủ nghĩa xã hội.
Bởi vì chủ nghĩa xã hội chỉ có thể tồn tại được.
Nghĩa là khi anh đào tận gốc rễ của tệ tham nhũng.
Thì cái cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng này của chúng ta đã đạt được rất nhiều kết quả.
Điều này nó có rất nhiều ý nghĩa.
Một lần nữa để chứng minh.
Cái sự quyết tâm, cái sự kiên quyết của Đảng ta.
Trong vấn đề xét xử đúng người đúng tội.
Và trong cái việc là gì, là không có phân biệt.
Là gì, là đương chức hay đã nghỉ.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đấy là cái ý thứ nhất.
Cái thứ hai là thông qua mỗi phiên tòa như vậy.
Nó giúp cho người dân thấy được những cái mưu mô.
Những cái sự cấu kết.
Cả một cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Rất là nham hiểm của gọi là cái bọn tham nhũng trong cái việc là nó bòn rút tiền của nhà nước.
Một số nước ở châu Âu, rồi một cái thiết chế rất là lớn như là Nghị viện châu Âu chẳng hạn.
Thì họ cũng làm rất là quyết liệt.
Họ làm rất là mạnh.
Thì đặt trong mối so sánh đó thì tôi cho rằng là.
Nếu mà chúng ta xác định là để phòng chống tham nhũng mà lo ngại nó ảnh hưởng đến.
Phát triển kinh tế xã hội và lo ngại đến đời sống chính trị tôi cho rằng không đúng.
Khi mà chúng ta thanh lọc.
Được cái bộ máy của chúng ta.
Khi mà chúng ta làm lành mạnh hóa được thị trường.
Lành mạnh hóa được.
Các cái hoạt động của doanh nghiệp.
Thì tôi cho rằng là có thể trước mắt nó có thể ảnh hưởng tác động đến.
Đến những cái doanh nghiệp hoặc đến một phần.
Của xã hội. Nhưng tôi cho rằng là về cái lợi.
Và về lâu về dài nó đem lại rất nhiều lợi ích cho chúng ta trong cái.
Cả quá trình chúng ta phát triển.
Theo báo cáo mới nhất của Tổng cục Thống kê, ước tính tổng sản phẩm quốc nội GDP năm 2022 tăng 8,02% so với năm 2021 do nền kinh tế được khôi phục trở lại. Và đây là con số tăng cao nhất trong giai đoạn
Con số này đã và đang khẳng định thêm về sức hồi phục của nền kinh tế cũng như sự phát triển của kinh tế.
Đây cũng là minh chứng rõ ràng nhất cho thực tế rằng việc đấu tranh phòng chống tham nhũng góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế.
Đất nước và không có ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe của nền kinh tế.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 5 người liên quan các sai phạm tại trung tâm đăng kiểm 2915D trên địa bàn.
Các bị can gồm Đinh Văn Hùng, Phạm Chí Công, Đỗ Tiến Đức, Trần Văn Điểm.
Và Lưu Thị Hà.
Theo thông tin ban đầu, trung tâm đăng kiểm trên có hành vi nhận tiền hối lộ của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi về đăng kiểm đối với các phương tiện không đủ tiêu chuẩn về hệ thống phanh và tiêu chuẩn về khí thải bảo vệ môi trường.
Sau khi nhận tiền, các đăng kiểm viên thực hiện các thủ đoạn như đối với lỗi phanh sẽ cài số lùi để khi máy đo hiện kết quả đạt yêu cầu.
Lỗi tiêu chuẩn khí thải, đăng kiểm viên sẽ che máy cảm biến khí thải để máy xác nhận đạt tiêu chuẩn.
Và vụ án đang được mở rộng điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố Nguyễn Phương Hằng cùng với ba đồng phạm về tội lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo kết luận điều tra, bị can Nguyễn Phương Hằng có vai trò chủ mưu cầm đầu toàn bộ vụ án.
Nhóm bị can Nguyễn Thị Mai Nhi, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân có vai trò đồng phạm giúp sức cho Nguyễn Phương Hằng thực hiện hành vi phạm tội của mình.
Qua đấu tranh, bị can Nguyễn Phương Hằng thừa nhận các thông tin mà bà phát ngôn gây ảnh hưởng uy tín, danh dự về 9 cá nhân là do bà Hằng đọc trên Internet, đọc báo và nằm mơ, chứ chưa được kiểm chứng và không có căn cứ chứng minh.
Thưa quý vị, từ 19 h ngày hôm nay.
Ngày 30 tháng 1, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu. Và theo điều chỉnh thì giá các loại xăng dầu đã tăng gần 1.000 đồng một lít.
Xăng E5 tăng 970 đồng một lít, giá mới là 22.320 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng 990 đồng một lít, giá mới là 23.140 đồng một lít.
Dầu diazen tăng 890 đồng một lít, giá mới là 22.
dầu hỏa tăng bảy trăm sáu mươi đồng một lít
Dầu hỏa tăng 767 đồng một lít, giá mới là 22.576 đồng một lít.
Và dầu ma rút là 13.934 đồng một kg.
xin chào và hẹn gặp lại
Thưa quý vị, hiến máu nhân đạo là một trong những hoạt động quan trọng được lực lượng công an Sơn La xác định thực hiện trong những năm qua.
Và chỉ trong vòng 5 năm qua thì đoàn viên thanh niên công an tỉnh Sơn La đã cung cấp gần 2.600 đơn vị máu cho các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn tỉnh.
Và đây là lượng máu quan trọng cứu sống các bệnh nhân trong những tình huống khẩn cấp.
Sáng ngày 27 tháng 1, tức ngày mùng 6 Tết Nguyên đán Quý Mão, cháu Hoàng Quang Huy, 6 tuổi, trú tại thị trấn Hát Lót, huyện Mai Sơn.
Đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La, đứng trước tình trạng nguy kịch do thiếu máu để cấp cứu.
Nhận thông tin từ bệnh viện, đoàn thanh niên công an tỉnh Sơn La đã thông báo và huy động đoàn viên thanh niên tham gia hiến máu cứu người.
Được xác định có cùng nhóm máu, Trung úy Đặng Hữu Tuấn, cán bộ phòng hồ sơ công an tỉnh Sơn La.
Lập tức có mặt tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La để làm các thủ tục hiến máu cứu cháu Huy. Thì tình trạng của cháu là bị thiếu máu do cái chấn thương gan, mất máu trong ổ bụng và rất cần phải truyền máu. Trong khi đó thì cháu Huy lại thuộc.
Hiếm, tức là nhóm máu AB, rất cần phải truyền máu. Đồng chí Đặng Hữu Tuấn thì đã hiến máu nhóm máu AB của mình cho bản thân bệnh nhân Huy và góp phần rất quan trọng cứu sống cho bệnh nhân Huy và góp phần cho cái nhanh hồi phục của quá trình điều trị.
Bản thân tôi thì cảm thấy đây là một hành động rất là ý nghĩa và thiết thực.
Bất cứ tôi hay một đồng chí nào đó trong lực lượng công an nhân dân thì cũng sẽ sẵn sàng để có thể ứng cứu và làm một.
Đây là một cái hành động mà thể hiện được cái tinh thần của.
Lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Phong trào hiến máu tình nguyện của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Sơn La đã được lan tỏa sâu rộng.
Trở thành một điểm sáng trong phong trào đoàn của tỉnh.
Trong vòng 5 năm, từ năm 2019 đến nay, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Sơn La đã cung cấp gần 2.600 đơn vị máu.
Cho các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn tỉnh.
Đây là lượng máu quan trọng cứu sống các bệnh nhân trong những tình huống khẩn cấp. Chúng tôi đánh giá rất cao những cái hoạt động thiết thực của cán bộ chiến sĩ, đặc biệt là các chiến sĩ trẻ như hoạt động hiến máu tình nguyện, hiến máu nhân đạo. Rất nhiều trường hợp cán bộ chiến sĩ đã tình nguyện đến hiến máu để cứu giúp các cái trường hợp như cấp cứu.
phong trào hiến máu tình nguyện của lực lượng công an nhân dân vì nước quên thân vì dân hợp phụ
Một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại, chỉ một hành động nhỏ, nhưng đó là những ý nghĩa lớn lao.
Mỗi giọt máu hồng trao đi, mỗi một bệnh nhân được cứu sống sẽ là niềm vui chung của các cán bộ chiến sĩ và cả gia đình họ.
Từ đây, người dân thêm yêu mến, tin tưởng và cùng đồng lòng, hợp sức cùng các chiến sĩ bảo vệ bình yên cho cuộc sống nơi dẻo cao Sơn La.